Năm 2018, trong hơn 800 kiến nghị từ các địa phương về lĩnh vực tài nguyên môi trường thì có tới gần 70% liên quan tới đất đai.
Vì thế, năm 2019, Tổng cục Quản lý đất đai cần nỗ lực bứt phá hơn nữa để mỗi chính sách về đất đai phải mang lại lợi ích cho người dân, xã hội và đất nước.
Theo Tổng cục Quản lý đất đai, dù các chính sách về đất đai đã được ban hành, cơ sở dữ liệu về đất đai cũng đang được cập nhật và hoàn thiện.
Song trên thực tế, ở nhiều địa phương vẫn tồn tại phổ biến tình trạng vi phạm pháp luật về đất đai.
Nguyên nhân cơ bản của cái hệ thống pháp luật hiện nay mà chúng ta đi vào thực tiễn nó chưa đi vào thực tiễn được nhiều.
Thì cái cơ bản nhất vẫn là vấn đề tổ chức thực hiện của các địa phương, vấn đề chấp hành pháp luật của các địa phương, đặc biệt là xoay quanh vấn đề về giao đất cho thuê đất.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường Trần Hồng Hà đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của Tổng cục Quản lý đất đai trong năm hai nghìn.
Đã rút ngắn thời gian, giảm các thủ tục về đăng ký, cấp giấy chứng nhận.
Tỷ lệ cấp giấy chứng nhận lần đầu đạt trên 97% tổng diện tích các loại đất cần cấp.
Tuy nhiên, người đứng đầu ngành tài nguyên môi trường yêu cầu lĩnh vực quản lý đất đai tiếp tục bứt phá trong tư duy.
Các chủ trương chính sách về đất đai cần được nghiên cứu thấu đáo, mang tính dài hạn.
Chủ trương chính sách lớn của chúng ta ấy, thì nó được nghiên cứu thấu đáo, có lý luận.
Có cơ sở khoa học và thực tiễn, có tầm nhìn để nó không xáo trộn.
Bởi vì nếu hỏi mấy đồng chí thanh tra nói luôn là bây giờ cơ chính sách cứ thay đổi xoành xoạch thế này.
Nên đâm ra bây giờ khiếu kiện khắp nơi cũng là chúng ta.
Bên cạnh đó, Tổng cục Quản lý đất đai cần phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Trong việc thực hiện nghiêm túc các chính sách pháp luật về đất đai.
Tháo gỡ các khó khăn vướng mắc cho các địa phương trong công tác giao đất.
Cho thuê đất và chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Từ đó giảm các vụ khiếu kiện tranh chấp kéo dài.